Khi mà hoạt động của Hà Nội đang trở lại bình thường, 19 quận huyện đã không cần dùng đến giấy đi đường.
Thì giáo dục một lần nữa lên tiếng.
Vậy đến khi nào học sinh Hà Nội mới được trở lại trường học?
Và khi nào các ông bố bà mẹ mới được tự do đưa con đến trường?
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội ban hành văn bản gửi các trường học yêu cầu thực hiện một số giải pháp.
Nhằm đảm bảo công tác an ninh trật tự, an toàn trường học, an toàn cho học sinh và cán bộ giáo viên.
Chủ động trong công tác phòng chống, ứng phó kịp thời, hiệu quả, giảm thiệt hại do thiên tai gây ra.
Đề phòng và có giải pháp để đảm bảo an toàn cho học sinh trong quá trình học trực tuyến tại gia đình.
Trong đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội yêu cầu các trường chủ động xây dựng phương án phòng chống dịch covid mười chín.
Giả soát điều kiện cơ sở vật chất để sẵn sàng đón học sinh trở lại trường khi dịch được kiểm soát.
Đảm bảo 100% cán bộ giáo viên, nhân viên được tiêm tối thiểu một mũi vaccine.
Để đảm bảo an toàn cho học sinh, giáo viên trong mùa mưa bão, Sở Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các trường.
Giả soát cây xanh, kiểm tra cơ sở vật chất, tường bao, móng, trần, tường, cống rãnh, hệ thống điện.
Để kịp thời phát hiện nguy cơ mất an toàn và có biện pháp khắc phục.
Trước đó ngày 21 tháng 8, khi nói về khả năng học sinh quay trở lại trường khi hết giãn cách.
Ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo cho hay.
Theo dự kiến, ngày 6 tháng 9, mốc cũ dự định nới lỏng giãn cách xã hội Hà Nội là hết thời hạn áp dụng giãn cách xã hội.
Tại Hà Nội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Song kể cả trong trường hợp tình hình dịch COVID-19 được kiểm soát.
Thì học sinh cũng chưa chắc có thể đến trường ngay.
Việc này cần được cân nhắc để đảm bảo an toàn tối đa cho học sinh.
Tại hội nghị triển khai nhiệm vụ năm học 2021-2022 với cấp tiểu học của Hà Nội.
Diễn ra vào sáng ngày 23 tháng 8, đại diện các trường học cũng xác định.
Việc tổ chức dạy học trực tuyến là giải pháp quan trọng và có thể sẽ được thực hiện lâu dài.
Trong bối cảnh dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn ra hết sức căng thẳng trên khắp các tỉnh, thành phố.
Cả hệ thống chính trị cũng như đội ngũ y bác sĩ, công an, bộ đội, những cá nhân tổ chức tình nguyện.
Tham gia lên tuyến đầu chống dịch để sớm đưa đất nước trở lại trạng thái bình thường mới một cách nhanh nhất.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Cố vấn Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam, đã nói như vậy.
Khi bàn về những kịch bản cho Hà Nội sau ngày 21 tháng 9.
Thông tin chi tiết ra sao? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam, đã nói như vậy.
Khi bàn về những kịch bản cho Hà Nội sau ngày 21 tháng 9.
Có thể thấy tình hình dịch bệnh tại Hà Nội hiện nay vẫn đang kiểm soát được.
Số ca mắc giảm, đặc biệt là những ca mắc trong cộng đồng chỉ tập trung ở diện hẹp.
Chúng ta đã tổ chức tiêm vaccine rất nhanh chóng, mở rộng được các vùng xanh.
Cũng như rút được nhiều kinh nghiệm, ý thức của người dân vấn đề tự quản tăng lên.
Như vậy, theo ông Phu, những việc nêu trên, nới lỏng giãn cách, mở cửa lại các dịch vụ là rất đáng làm.
Theo ông, cần ba dữ liệu quan trọng là.
Tinh chất của dịch bệnh, độ phủ vaccine và nhu cầu làm ăn kinh tế đảm bảo an sinh xã hội.
Tính chất dịch là việc xem xét các ca nhiễm nằm giải rác hay tập trung ở một vùng.
Biết rõ hay không rõ nguồn lây và dựa vào việc có kiểm soát được dịch bệnh hay không.
Ví dụ, trong một ổ dịch có tới 400 ca nhiễm ở Hà Nội.
Nhưng chỉ tập trung ở diện hẹp là hai ngõ tại Thanh Xuân Trung.
Thì tính chất dịch đó không đáng lo bằng việc 400 ca nhiễm ấy giải khắp thành phố.
Số ca nhiễm không phải là yếu tố then chốt khi đánh giá tính chất.
Của dịch bệnh. Thứ hai, vấn đề vaccine cũng là mấu chốt rất quan trọng.
Mặc dù vaccine không bảo vệ được khỏi lây nhiễm 100%, nhưng nó vẫn là chìa khóa.
Chống dịch bền vững vì giúp giảm số ca chuyển nặng, giảm tỷ lệ nhập viện và tử vong.
Cuối cùng là nhu cầu làm ăn kinh tế, việc đảm bảo an sinh xã hội.
Có địa phương chỉ khoảng chục ca nhiễm đã lập tức thực hiện giãn cách xã hội.
Nhưng có nhiều nơi số ca nhiễm lớn hơn thì vẫn phải nới lỏng vì còn liên quan.
Vấn đề nhu cầu làm ăn kinh tế, việc đảm bảo an sinh xã hội.
Không thể nào có mẫu số chung được, điều đó phụ thuộc vào từng địa phương.
Thời điểm hiện tại, mục tiêu của Hà Nội là mong muốn không bị dịch bùng phát mạnh.
Không có ai bị bệnh nặng vào viện mà phải tử vong cả.
Vì mục tiêu đó nên chúng ta mới phải thực hiện giãn cách dài như vừa qua, cái đó đúng.
Và nếu không làm vậy thì rất dễ dịch ở Hà Nội đã bùng lên rất phức tạp rồi.
Cho nên ông nói chống dịch như ở Hà Nội thời gian qua là đã thành công rồi đấy.
Ngoài ra, để xem xét việc nới lỏng giãn cách hay không vẫn là tính chất dịch bệnh và việc kiểm soát nó.
Vấn đề này luôn phải được đặt lên hàng đầu.
Theo ông Phu, nới lỏng đến mức độ nào thì từ nay đến ngày 15 hoặc 21 tháng 9 sẽ còn phải theo dõi và đánh giá tiếp.
Tuy nhiên, chắc chắn những hoạt động có nguy cơ lây lan cao như vũ trường, quán karaoke.
Một số hoạt động tập trung đông người vẫn chưa thể hoạt động trở lại được.
Chắc chắn vẫn còn có những khu vực phải phong tỏa, nhưng đó là phong tỏa hẹp.
Phong tỏa ổ dịch.
Đó là những nơi có ca f thì chưa thể gỡ bỏ rào chắn được.
Phương án an toàn này đòi hỏi mỗi cấp ngành, tổ chức, đơn vị phải xây dựng cho riêng mình.
Dựa trên kinh nghiệm của thành phố, của các tỉnh thành khác.
Cũng như sự phù hợp của người dân, không thể áp đặt được.
Ví dụ ngay cả phương án ba tại chỗ thì cũng có doanh nghiệp làm tốt, có doanh nghiệp không phù hợp.
Họ sẽ phải tính toán phương án hai điểm đến một cung đường.
Hoặc đưa ra những biện pháp khác phù hợp hơn cho tình huống cụ thể của mình.
Người dân cũng phải có lối sống an toàn, ra đường vẫn phải đeo khẩu trang.
Áp dụng 5K chứ không phải vừa nới lỏng giãn cách, tính chuyện tụ tập nhậu nhẹt.
Có những mối nguy hiểm mọi người phải luôn nhớ.
Ví dụ, người tiêm chủng đủ liều rồi đi đến vùng dịch.
Hoặc vùng tiêm chủng thấp vẫn có khả năng sẽ lây cho vùng đó.
Hoặc họ sẽ lây cho người già, người có bệnh nền thì nguy hiểm cho người ta.
Sau khi nới lỏng giãn cách, Hà Nội vẫn phải sẵn sàng cho tình huống có thể bùng dịch.
Thủ đô không thể tách khỏi tình hình chung của cả nước.
Vấn đề là làm sao phát hiện sớm, khoanh vùng, phát hiện cách ly, truy vết kịp thời.
Muốn đưa Hà Nội về trạng thái zero covid 19 là điều khó có thể thực hiện.
Về kịch bản thì sẽ có ba tình huống.
Thứ nhất, tình hình dịch duy trì được tình hình như hiện nay hoặc giảm dần.
Thứ hai là số ca nhiễm tăng, lan rộng hơn, phát hiện thêm ổ dịch mới.
Thứ ba là dịch lan rộng toàn thành phố, nhưng cố gắng không để xảy ra tình huống này.
Với kịch bản nào thì để ứng phó.
Vẫn phải lấy hệ thống y tế làm trọng tâm.
Phải làm sao cho hệ thống y tế không bị quá tải, không để xảy ra tử vong không kiểm soát được.
Các bệnh viện giã chiến ở Hà Nội đã được thiết lập nhiều.
Nhưng không thể chủ quan vì tình hình diễn biến dịch bệnh rất phức tạp.
Khó lường nhất là biến chủng Delta lây lan nhanh.
Phòng tuyến y tế ở thủ đô luôn phải sẵn sàng, không thể để bị quá tải.
Ông đề xuất hướng để F1 cách ly tại nhà thời điểm này là hợp lý.
Cách này áp dụng đối với những người có nhà cửa, đủ điều kiện để cách ly trong không gian riêng.
Như vậy, họ vừa thoải mái hơn và cũng giảm tải cho hệ thống cách ly tập trung.
Tránh lây chéo, nguy cơ gây quá tải cho hệ thống điều trị.
Thưa quý vị, trước việc 12 tỉnh thành phố cử 8.000 nhân viên y tế đến Hà Nội hỗ trợ xét nghiệm, tiêm vaccine.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng cho biết sẽ mãi mãi ghi nhớ sự giúp đỡ, hỗ trợ quý báu này.
Trao đổi về kết quả chiến dịch tiêm chủng, lấy mẫu xét nghiệm thần.
Những ngày qua, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng khẳng định.
Đây là thành quả nhờ sự lãnh đạo, chỉ đạo sáng suốt của Trung ương.
Là biểu hiện của sức mạnh đoàn kết và chung ý chí quyết tâm của các bộ, ngành và các tỉnh thành phố.
Ông cho biết, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường xét nghiệm và tiêm vaccine.
Hà Nội đã huy động tổng lực với sự tham gia của hệ thống y tế công lập, tư nhân.
Cùng sự hỗ trợ của các bệnh viện trung ương, bệnh viện ngành công an, quân đội và các tỉnh, thành phố.
Là lực lượng tuyến đầu, các y bác sĩ, nhân viên ngành y tế Hà Nội đã nỗ lực vượt bậc.
Trong hơn một năm chiến đấu với đại dịch covid mười chín, đặc biệt là từ đợt bùng phát dịch thứ tư đến nay.
Ngành y tế thủ đô đã bảo đảm 1.600 dây chuyền tiêm vaccine với năng lực tiêm khoảng 500.000 mũi tiêm trên một ngày.
Đã kích hoạt phương án 20 giường bệnh điều trị F, đang tiếp tục chuẩn bị cho phương án 30 đến 40 giường.
Với quyết tâm không để phải điều trị f tại nhà.
Ông Dũng vui mừng cho biết, suốt những ngày qua.
Gần 8 y bác sĩ, nhân viên xét nghiệm, kỹ thuật viên, sinh viên đã được 12 địa phương.
Gồm Bắc Giang, Bắc Ninh, Hưng Yên, Hà Nam, Vĩnh Phúc, Hòa Bình, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Hải Dương.
Phú Thọ, Quảng Ninh, Hải Phòng cử tới hỗ trợ thủ đô.
Ông Đinh Tiến Dũng nói, sự có mặt của các đoàn công tác không chỉ làm cho cán bộ và nhân dân Hà Nội cảm kích.
Phấn khởi mà còn giúp thành phố tự tin để hoàn thành mục tiêu mà Thủ tướng Chính phủ giao cho.
Theo thống kê, số mũi tiêm liên tục lập kỷ lục mới, cao nhất là ngày 12 tháng 9.
Với hơn 573 mũi tiêm vaccine đã khẳng định sự cố gắng vượt bậc của các lực lượng, nhất là đội ngũ y bác sĩ.
Tính đến 18 h 30 phút ngày 13 tháng 9, toàn thành phố đã tiêm được hơn 4,7 triệu mũi tiêm.
Đã sử dụng hơn 4,3 triệu liều vaccine, đạt 80,6 trong tổng số hơn 5,3 triệu liều vaccine được cấp.
Với tiến độ này, đến ngày 15 tháng 9, Hà Nội sẽ hoàn thành mục tiêu 100%
Người từ mười tám tuổi trở lên được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Bí thư Thành ủy Hà Nội thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Hà Nội cảm ơn sự quan tâm của Trung ương.
Sự chỉ đạo sát sao kịp thời của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, sự giúp đỡ của Bộ Y tế.
Các bệnh viện tuyến trung ương, các bệnh viện ngành công an, quân đội, các cơ sở y tế tư nhân.
Đặc biệt nhấn mạnh sự hỗ trợ quan trọng, kịp thời của 12 tỉnh thành phố đã cử đoàn công tác đến với thủ đô.
Hà Nội sẽ mãi mãi ghi nhớ sự giúp đỡ, hỗ trợ quý báu này.
Mặc dù kết quả đã có bước tiến mới, nhưng theo ông Đinh Tiến Dũng, công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Vẫn đang đặt ra những khó khăn, thách thức lớn vì các ca f cộng đồng vẫn còn.
Tình hình dịch bệnh trên cả nước tiếp tục diễn biến phức tạp.
Ngay cả khi thành phố đang chỉ đạo xem xét, đánh giá tổng thể để có thể nới lỏng một số hoạt động dịch vụ.
Tuy nhiên, tinh thần chỉ đạo chung vẫn là tuyệt đối không được chủ quan lơ là.
Phải tiếp tục coi phòng chống dịch là nhiệm vụ ưu tiên hàng đầu.
Bảo vệ sức khỏe và an toàn tính mạng của người dân là trên hết, trước hết.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã làm việc, kiểm tra trực tuyến công tác phòng chống dịch.
Với các tỉnh Kiên Giang, Tiền Giang, những địa phương có diễn biến dịch phức tạp.
Trong bối cảnh nhiều địa phương có số ca nhiễm cộng đồng đã giảm tỷ lệ mắc mới.
Giảm số ca tử vong trong suốt một tuần qua.
Tại cuộc họp, Thủ tướng đặt nhiều câu hỏi với lãnh đạo các tỉnh và một số phường.
Tại thành phố Rạch Giá Kiên Giang và Mỹ Tho Tiền Giang.
Số ca mắc trong cộng đồng tuần qua so với tuần trước, ngày hôm sau so với hôm trước thế nào.
Tăng hay giảm, chu kỳ xét nghiệm là bao nhiêu ngày.
Những nơi thực hiện giãn cách và tăng cường giãn cách xã hội đã triển khai trạm y tế lưu động.
Theo chỉ đạo hay chưa.
Bí thư tỉnh ủy Kiên Giang Đỗ Thanh Bình thừa nhận còn những hạn chế trong phòng chống dịch.
Nhất là thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội chưa nghiêm túc, chặt ngoài nhưng lỏng trong.
Nên đã chấn chỉnh có biện pháp khắc phục.
Tỉnh cũng mới chỉ triển khai các tổ y tế, chưa lập các trạm y tế lưu động tại xã, phường, thị trấn.
Việc trả kết quả xét nghiệm pcr có lúc chậm.
Với Chủ tịch Ubnd tỉnh Tiền Giang Nguyễn Văn Tĩnh, ngoài những câu hỏi trên.
Thủ tướng hỏi kỹ về số ca tử vong trên địa bàn.
Lãnh đạo địa phương này lý giải số bệnh nhân chuyển nặng chiếm tỷ lệ lớn.
Trong khi số lượng máy thở hạn chế, đặc biệt là chưa thể hoàn thiện được bệnh viện giã chiến.
Và trung tâm hồi sức covid mười chín icu.
Những ngày gần đây, sau khi các bệnh viện giã chiến và ICU đi vào hoạt động.
Công tác sàng lọc tại tầng 1 và tầng 2 tốt hơn, trang thiết bị và đội ngũ y tế đầy đủ hơn.
Thì số ca tử vong giảm.
Với câu nói của Thủ tướng về việc có 37 xã, phường, thị trấn nguy cơ cao và rất cao.
Tỉnh đã triển khai trạm y tế lưu động tại các địa bàn này chưa?
Lãnh đạo tỉnh Tiền Giang cho hay đã có hai xã triển khai điều trị F tại nhà.
Tuy vậy, Thủ tướng nhấn mạnh, điều trị tại nhà và lập trạm y tế lưu động là hai việc khác nhau.
Bày tỏ chưa hài lòng khi việc triển khai thực tế ở cơ sở.
Một số lãnh đạo chưa nắm chắc tình hình, không đưa ra được mục tiêu, giải pháp cụ thể, nhận thức chưa đầy đủ.
Thủ tướng yêu cầu hai tỉnh Kiên Giang, Tiền Giang và từng huyện xã đang thực hiện giãn cách.
Phải đặt ra mục tiêu rõ ràng, cụ thể về thời gian kết thúc giãn cách.
Và các tiêu chí cần đạt để kiểm soát dịch bệnh.
Thủ tướng đánh giá, qua gần 2 tháng thực hiện giãn cách và tăng cường giãn cách xã hội.
Kiên Giang và Tiền Giang đã có rất nhiều cố gắng, nhưng tình hình vẫn diễn biến phức tạp.
Kết quả chưa được như mong muốn và dự báo tình hình có thể phức tạp hơn.
Vì vậy, Thủ tướng yêu cầu các địa phương nắm thật chắc các chủ trương.
Biện pháp về phòng chống dịch, quán triệt tới từng người dân.
Gắn với giám sát, kiểm tra, tương tác qua lại giữa các cấp, có mục tiêu rõ ràng về kiểm soát dịch.
Các bộ ngành ra soát, thống nhất các biểu mẫu báo cáo để đảm bảo gọn, rõ, đơn giản.
Sát thực tế, dễ hiểu, dễ nghe, dễ làm, dễ giám sát, dễ kiểm tra, dễ đánh giá.
Thống nhất tích hợp các nền tảng ứng dụng phục vụ phòng chống dịch.
Tiêm vaccine, sổ sức khỏe, xét nghiệm để người dân chỉ phải sử dụng một app đảm bảo thuận tiện nhất.
Việc kiểm soát ngăn chặn lây lan phải theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Nhưng Thủ tướng lưu ý mỗi địa phương có chiến lược xét nghiệm phù hợp tình hình.
Những nơi giãn cách và tăng cường giãn cách phải xây dựng trạm y tế lưu động.
Tăng cường lực lượng y tế, nếu thiếu phải báo cáo ngay, siết chặt kiểm soát nguồn lây từ bên ngoài.
Làm thật tốt công tác bảo đảm an sinh xã hội, an toàn an ninh an dân.
Tăng cường thông tin tuyên truyền để người dân thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch.
Hướng dẫn về chăm sóc, điều trị người bệnh theo hướng đơn giản, dễ hiểu.
Từ ngữ giản dị để dân biết, dân hiểu, dân tin, dân theo, dân làm.
Thủ tướng nhấn mạnh, đồng thời với việc chống dịch hiệu quả thì phải chống tham nhũng.
Tiêu cực, lợi ích nhóm, lợi dụng tình hình để trục lợi, nhất là trong mua sắm trang thiết bị.
Sinh phẩm, các cơ quan chức năng thấy có dấu hiệu sai phạm.
Phải kịp thời phát hiện vào cuộc kiểm tra xử lý ngay.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình diễn biến dịch COVID-19.
Đang diễn ra hết sức phức tạp thì mỗi cá nhân chúng ta cần đồng lòng.
Chung sức, chung tay cùng với nhà nước để phòng chống dịch COVID-19.
Nhanh chóng phục hồi và ổn định lại nền kinh tế.
Ngày ngày các lực lượng y tế, vũ trang, công an, quân đội đang ngày đêm căng mình để chống dịch.
Thậm chí có những người đã rất lâu không được về nhà, về với gia đình của họ.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.